Quốc hội đã thảo luận tại tổ về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp và dự án luật hòa giải đối thoại tại tòa án.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu điều hành nội dung làm việc.
Thảo luận về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp, nhiều đại biểu băn khoăn về quy định trưng cầu giám định.
Các ý kiến cho rằng một trong những vướng mắc nhất hiện nay là việc thực hiện giám định tư pháp trong trường hợp liên quan đến nhiều lĩnh vực chuyên môn khác nhau.
Tuy nhiên, nội dung quy định trong dự thảo luật lại chưa giải quyết được các vướng mắc này.
trong khi đó cho ý kiến về quy định tiếp nhận chưng cầu giám định tư pháp

Đối với những.
phần lớn được các bên tự nguyện thi hành vụ việc không phải trải qua thủ tục sơ thẩm

Đối thoại tại tòa án, nhiều đại biểu thống nhất với tờ trình và báo cáo thẩm tra của.

giám đốc thẩm tiết kiệm chi phí thời gian công sức của các bên liên quan hạn chế tranh chấp
Việc không phải trải qua thủ tục sơ.
về thời hạn hòa giải đối thoại một số đại biểu đề nghị quy định rõ thời gian tổ chức phiên họp
ghi nhận kết quả hòa giải đối thoại không tính vào thời gian hai mươi ngày của thời hạn hòa giải

Ghi nhận kết quả hòa giải đối thoại, không tính vào thời gian 20 ngày của thời hạn hòa giải.
Đối thoại nêu trên để thống nhất trong thực hiện và bảo đảm tính khả thi.